Tiếp tục kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, chiều nay, Quốc hội tiếp tục nghe các báo cáo liên quan đến quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017 như báo cáo kiểm toán, báo cáo thẩm tra quyết toán.
Theo báo cáo của Chính phủ do Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày, tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.683.045 tỷ đồng, tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.681.414 tỷ đồng.
Bội chi ngân sách nhà nước là 136.963 tỷ đồng, bằng 2,74% GDP.
Theo Kiểm toán Nhà nước, Ủy ban Tài chính Ngân sách thống nhất về báo cáo, số liệu của Chính phủ và trình Quốc hội xem xét, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Tuy nhiên, công tác thu ngân sách vượt kế hoạch đề ra, song công tác lập, giao dự toán thu chưa sát thực tế, tình trạng kê khai thiếu thuế phải nộp, trốn lậu thuế, nợ đọng thuế lớn chưa được khắc phục triệt để, còn có khoản thu không đúng đối tượng hoặc không nộp kịp thời vào ngân sách.
Bên cạnh đó, tình trạng giải ngân vốn đầu tư chậm, quản lý sử dụng vốn đầu tư chưa đúng quy định chưa được khắc phục.
Trong khi ngân sách hạn hẹp, nhiều công trình cần đầu tư nhưng vốn đầu tư xây dựng cơ bản năm 2017, nguồn ngân sách nhà nước giải ngân chậm nhất trong 5 năm gần đây chỉ đạt 86,3%. Vẫn xảy ra tình trạng chấp hành chưa nghiêm quy định trong hoạt động xây dựng và quản lý vốn đầu tư. Có địa phương phê duyệt chủ trương đầu tư chưa đủ thủ tục, chưa đúng thẩm quyền, phê duyệt dự án chưa đúng quy định.